Tai và tìm kiếm cứu nạn. Trước những diễn biến bất thường của mưa lũ, người dân tại những khu vực có nguy cơ đón những trận mưa lớn cần hết sức cảnh giác.
Cẩn trọng khi di chuyển và có phương án bảo vệ tài sản hoặc di tản đến nơi an toàn.
Những cập nhật và dự báo thời tiết tiếp theo sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị và các bạn ở những video tiếp theo.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.